Tổng lực huy động toàn bộ lực lượng nhanh chóng thông tuyến giao thông vào khu vực sạt lở.
Bảo đảm công tác cứu hộ cứu nạn tuyệt đối an toàn.
Đây là các phương án đang được Sở Chỉ huy Tiền phương đưa ra nhằm nhanh chóng tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Các nạn nhân bị mất tích do sạt lở tại đoàn kinh tế quốc phòng 337.
Theo ghi nhận, tuyến đường dẫn vào khu vực xã Hướng Phùng, nơi đoàn kinh tế quốc phòng 337 đã bị sạt lở tại nhiều điểm.
Từ sáng hôm nay, nhiều nhân lực và phương tiện đã được huy động, cơ bản khắc phục nhanh một số điểm sạt lở nhẹ để có thể đưa phương tiện vào.
Lãnh đạo Bộ Quốc phòng yêu cầu các lực lượng chú ý an toàn, lập phương án cảnh giới sạt lở để bảo đảm công tác cứu hộ an toàn.
Phải tổ chức hai cái vọng cảnh giới ở hai bên để quan sát trên này.
Khi mà thấy hiện tượng mà sạt tiếp thì phải gõ kẻng hoặc là có tín hiệu.
Lực lượng dưới hiện trường rút ra, nhanh chóng rút ra.
Và đồng thời là thiết bị các loại ánh sáng để thậm chí làm cả đêm.
Nếu thấy an toàn là làm cả đêm chứ không thay ca.
Thì muốn là đưa lực lượng vào để thay ca, làm cả đêm.
Để làm sao đưa anh em ra ngoài nhanh nhất.
Khó khăn lớn nhất hiện nay là đường vào thôn Cợp bị tắc khoảng 3 km.
Do có 3 điểm sạt lở đất đá lớn.
Tại đây đang có mưa nên công tác thông tuyến các điểm sạt lở rất khó khăn.
Tỉnh Quảng Trị đã có phương án đề xuất Bộ Quốc phòng.
Hỗ trợ máy bay trực thăng tham gia công tác cứu hộ, cứu nạn.